Một mối tình vụng trộm.
Một người chồng say xỉn bợm rượu.
Và một nạn nhân được phát hiện trong tình trạng phân hủy nặng.
Người đàn bà vì quá đau buồn đã uống thuốc quyên sinh.
Vậy vụ án đã diễn ra như thế nào?
Có hay không mâu thuẫn về tình ái?
Con bị doa.
Về rồi đấy.
Tenang dulu aja.
Mày đâu rồi?
Nhớ lời anh dặn nhá.
Thì kỹ hết rồi ạ. Phải.
Yên tâm, anh có phương án dự phòng rồi.
Cứ thế mà làm nhá.
Mày đây rồi, tao giết mày.
Lại say rồi.
Còn năng loạn.
Tao giết mày. Giết làm sao mà phải giết.

tao giết mày
tao giết mày
Ngủ, Kim có cảm thấy day dứt.
Nhưng khi nghĩ đến việc con đường tình yêu của đôi gian phu.
Dâm phụ sẽ được rộng mở.
Việc Thị sẽ không phải chịu cảnh bị đánh đập nữa.
Cho anh cái tay. Nhanh lên.
em không nhận được đâu
Riêng anh thứ lỗi cho em. Em cũng không muốn thế đâu, nhưng mà bây giờ duyên vợ chồng mình đã hết rồi.
Im cái mồm đi.
Cứ lầm ba lầm bầm.
Muốn để cho người ta biết hết à?
Hay là muốn đi theo nó? Cho nó đi thôi.
Để ý người đi.
Xem có ai theo dõi không.
Để ý người đi.
Kiên quyết che đậy hành vi thủ ác.
Kim và Sang quyết định để Kim lên trình báo công an.
Về sự mất tích của chồng.
Thì hôm nay em lên trình báo với anh.
Để xem là tình hình là như thế nào.
Thế chị đã hỏi hết.
Anh em bà con họ hàng gì xem anh.
Có đến những chỗ đấy không?
Em cũng đã hỏi hết rồi ạ.
Em tìm hết rồi, em gọi điện hết cho mọi người rồi.
Mà không thấy.
Thế bình thường anh có hay đi như thế này không?
Anh không ạ, chưa bao giờ anh đi như thế này.
Thế anh ấy đi được bao nhiêu ngày rồi?
Chị có nhớ không?
Phải tầm.
Ngày thôi ạ.
Thôi được rồi.
Tôi ghi lại hết các thông tin.
Chơi cái vờ đi.
Có thêm thông tin gì tôi sẽ báo chị.
Vâng ạ. Vâng, có gì anh báo giúp em nhé.
dạ chào chị
Em chào anh ạ.
Bang Nam, Bang Nam.
Bác đi đâu đây?
Chú đi đâu vội thế?
Em vừa mới ở dưới.
Dưới khu bãi sông về.
Mãi cho đến một ngày.
Một người dân trong địa phương đã phát hiện chiếc bao tải trôi sông.
Nổi lênh bênh trên mặt nước ven làng.
Và mọi chuyện dần vỡ lở từ đây.
Vụ việc ngay sau đó được trình báo lên cơ quan chức.
vừa có thông tin báo rồi là có người bất tích
Để tôi xuống xem nào.
Từ từ từ bác ơi.
Bác cầm hộ em cái khẩu trang đi mùi.
Về báo công an xã ngay đi nhá.
Vâng vâng vâng.
Tình hình có manh mối gì không em?
Dạ vâng ạ.
Báo cáo thủ trưởng là.
Tại hiện trường thì.
Theo như anh em ghi nhận.
Thì là cái xác chết.
Thì đang trong giai đoạn phân hủy.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy.
Nạn nhân chết có dấu hiệu tội phạm hình sự giết người.
Công an Sóc Trăng thành lập chuyên án.
Cử trinh sát xuống địa bàn huyện Mỹ Tú, Sóc Trăng. Đây là hình ảnh của người mà đang
Và huyện Phụng Hiệp.
thị xã Ngã Bảy, Hậu Giang.
Ở ngoài hiện trường thì.
Anh em bọn em cũng đã tập trung là.
Thu thập rất là nhiều những cái dấu vết.
Liên quan đến cái xác này.
Và cái kết quả thì.
Bọn em sẽ tổng hợp và báo cáo lên lãnh đạo sau ạ.
Thế ngoài ra còn cái chi tiết gì nữa không?
Ngoài ra thì báo cáo với anh như thế này là.
Ở tại hiện trường.
Thì người vợ của anh Thành.
Thì cứ khóc.
Lóc om sòm ngoài đấy rồi.
Thậm chí là còn gây ảnh hưởng đến.
Cái hiện trường và công việc của anh em.
Nên là mong anh là sẽ xuống.
Để nói chuyện qua với chị ấy.
Để cho anh em có thể hoàn thành nhiệm vụ.
Được rồi, đồng chí về đi.
Để tôi xuống.
Dạ vâng, em chào sếp ạ.
Ngay khi nhìn thấy thi thể người chồng.
Được lôi ra từ bao tải.
Kim gào khóc.
Bám sát vai diễn người vợ đau buồn.
Khi nhìn thấy chồng đã ra đi mãi mãi.
Đấy là hiện trường làm việc của chúng tôi.
Mời chị về nhà nghỉ ngơi.
Khi nào có kết quả chúng tôi báo.

Không biết làm nào nữa. Chị cứ Anh mà chết thì em không biết, không muốn sống nữa.
Thôi chị cứ bình tĩnh.
Đâu vào đấy.
Chúng tôi sẽ làm hết trách nhiệm.
Cái kế hoạch mà anh bảo.
Cứ thế mà làm.
Uống vừa đủ liều lượng nhé.
Anh đã hỏi bác sĩ kỹ.
Uống với liều lượng như thế.
Không sao đâu.
Anh kịp thời đưa em đi bệnh viện.
Không vấn đề gì nhá.
bây giờ em gọi điện cho chị gái em đi
Khi nào bà gần đến.
cửa ấy thì em đưa em đi bệnh viện
chị em uống
Anh ở trong kia anh đợi sẵn.
không phải sợ
alo chị à
Đấy?
Em chỉ muốn đi theo anh để.
Thế thôi.
Ôi giời ôi, bình tĩnh xem nào.
Em chẳng muốn sống nữa chị ạ.
Bình tĩnh đi, đừng có suy nghĩ linh tinh đi nhá.
Em buồn lắm chị.
Thôi nín đi, nín đi, đừng khóc nữa.
Đây rồi chị sang luôn nhá.
Chị không phải sang nữa đâu.
Em chào chị.

Thế nào? Bài có đến ngay không?
Bà chị bảo là để buôn anh ạ. Bao giờ?

Biết chị Hoa sắp đến.
Kim cố tình uống thuốc ngủ.
Để gây dựng hình ảnh người vợ đau lòng vì mất chồng.
Từng bước trong kế hoạch che đậy hành vi thủ ác.
Đều đã được cặp tình nhân chuẩn bị hết sức tinh vi.
Ôi giời ơi.
Gọi sang mà lại ngủ thế này.
Ôi thôi chết rồi.
Ôi em ơi.
Có ai không? Có ai nhà không?
Làm sao đấy?
Có ai không?
Có ai không cứu em tôi?
Với.
Ai không? Ôi.
Ôi.
Chuyện gì thế chị?
Nó uống cái thuốc gì thế này?
Thôi nó gọi cho chị.
Đưa chị đi.
vẫn
Bế đi. Ôi khổ không.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng chức năng nhanh chóng tìm ra lời giải.
Cho cái chết đầy thương tâm của anh Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Sóc Trăng. Chào anh Thịnh.
Đã triệu tập Kim và người em họ của chồng.
Là Trần Thanh Giang.
Để điều tra hành vi giết.
Nhưng mà anh thứ tha cho tôi đến chiều được không?
Tôi làm nốt chỗ này, khách giục gấp quá.
Thôi anh chị sắp xếp công việc.
Chúng tôi có việc cần hỏi.
Mời anh chị đi luôn với chúng tôi.
Dạ vâng ạ, em lên luôn đấy ạ.
vì có chuyện gì không nhỉ
Không nhỉ? Chắc không có gì đâu. Các
Vấn đề về thăm thân thôi mà. Thôi.

Mà thôi, để em đi vào thắp hương cái đã.
Hương cái gì?
Cô bị điên à?
Thắp hương để mà chết à?
Vụ việc sớm được đưa ra ánh sáng.
Cả hai thừa nhận quan hệ tình cảm với nhau nửa năm trước.
Và kẻ thù ác phải trả giá.
Cho hành vi tày trời của mình.
Ngày 26 tháng 6.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Tuyên phạt Trần Tuấn Thanh.
đã trả giá cho hành vi tay chơi của mình

Văn Thị Thủy, 32 tuổi, án tù chung thân.
Cùng về tội giết người.
Theo hội đồng xét xử.
Bị cáo Thanh phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Không còn khả năng cải tạo.
Trà đạp lên luân thường đạo lý và thuần phong mỹ tục.
Nên cần phải phạt mức án cao nhất.
Mới đủ sức răn đe.
Phòng ngừa tội phạm.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé